Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa công bố và lấy ý kiến đóng góp cho dự thảo thông tư hướng dẫn xây dựng giá dịch vụ chăm sóc sức khỏe, khám chữa bệnh.
Theo yêu cầu do cơ sở y tế công lập cung cấp và nếu hoàn thành, nó sẽ được áp dụng ngay từ ngày 1 tháng 1 sang năm.
Vâng, Bộ Y tế cho biết thì giá dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu được thực hiện theo nguyên tắc tính đúng, tính đủ chi phí hợp lý.
Và có tích lũy để tái đầu tư phát triển. Ngay lập tức thì dự thảo đã thu hút sự chú ý và quan tâm lớn của người dân.
Theo dự thảo, từ đầu năm 2023, bệnh viện công hạng đặc biệt và hạng 1 có thể thu tối đa 300.000 đồng mỗi lần khám.
Giá giường bệnh loại một giường phòng theo yêu cầu là 3 triệu đồng mỗi ngày, chưa bao gồm tiền thuốc, các dịch vụ kỹ thuật y tế.
Việc Bộ Y tế xây dựng khung giá chung dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Khám chữa bệnh theo yêu cầu cũng là cần thiết, bởi hiện nay mỗi bệnh viện đang tự quy định riêng về mức giá.
Tôi đi khám ở nhiều bệnh viện, thấy mỗi nơi lại quy định một mức giá khám, tiền giường dịch vụ khác nhau.
Không biết mức này được tính dựa trên những tiêu chuẩn như thế nào.
Hiện giá phòng dịch vụ từ 700.000 đồng đến 2,5 triệu đồng một giường mỗi ngày đêm.
Như bệnh viện Bạch Mai, phòng 2 giường giá 1 triệu đồng một giường một đêm.
Ở Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, phòng một giường.
Giá hơn 2 triệu một đêm.
Có mức giá chung, tiêu chuẩn chung thì người dân dễ đánh giá xem mức chi phí mình bỏ ra là hợp lý hay chưa.
Một số chuyên gia y tế phân tích, thời gian qua, viện phí bảo hiểm y tế lạc hậu.
Không có khung giá khám chữa bệnh theo yêu cầu, các bệnh viện gặp khó khăn về tài chính.
Không đủ giữ chân nhân lực y tế.
Dự thảo mới của Bộ Y tế nhằm khắc phục những bất cập này.
Tuy nhiên, đa số cư dân mạng cho rằng.
Mức giá trong dự thảo chưa phù hợp với mặt bằng thu nhập chung của người dân hiện nay.
So với mức cao nhất hiện đang được áp dụng tại các bệnh viện.
Giá mới tăng thêm khoảng 1 triệu đồng đối với giường bệnh.
Giá giường bệnh gấp 2 lần mức lương cơ bản mỗi tháng, quá cao.
Với người có điều kiện thì chẳng đáng gì.
Còn với người dân lao động trong cảnh lạm phát, thất nghiệp như hiện nay thì thật là khó khăn.
Giá giường bệnh tại bệnh viện đang tiếp cận khách sạn hạng sang 4 năm sao.
đọc giá dịch bốn năm sao
Xong hết muốn bệnh luôn.
Lương công nhân từ 6 đến 7 triệu đồng một tháng.
Nhưng giá giường bệnh 3 triệu đồng một ngày.
Chưa kể đơn thuốc, chi phí khác, thật là.
Ốm cũng không dám nằm lại bệnh viện.
Vì dù chỉ là phòng 4 giường thì rẻ nhất cũng đã là 600.000 đồng một ngày.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng.
Đa số cư dân mạng đang hiểu sai.
Bởi mức giá trong dự thảo là giá khám chữa bệnh theo yêu cầu tự nguyện.
Đi kèm với đó là chất lượng dịch vụ được nâng cao.
Phản biện lại quan điểm này.
Số đông cộng đồng mạng không đồng tình.
Bởi hiện tại bệnh viện công, cơ sở vật chất còn eo hẹp.
Số giường bệnh hữu hạn luôn thiếu so với nhu cầu.
Việc thêm một giường VIP.
Cũng có nghĩa là những bệnh nhân khác sẽ phải thiếu đi một giường.
Chi phí khám chữa bệnh tăng lên là hợp lý.
Nhưng giường dịch vụ bệnh viện mà đắt hơn phòng khách sạn rất nhiều.
Thì lại thấy gì đó không ổn.
Giờ mới thấy câu nói.
Chiếc giường đắt nhất chính là giường bệnh.
Bệnh viện nhà nước hãy lo cho dân nghèo.
Những đối tượng dễ bị tổn thương trong xã hội.
Những người nhiều tiền thì cứ tự do chọn dịch vụ tư với chất lượng cao.
Tôi lo lắng liệu có xảy ra trường hợp ép người bệnh phải chi.
Với lý do hết giường công.
Bất cập thật sự, cái gì cũng tăng.
Mỗi lương là không tăng, thậm chí là giảm.
Vào năm 2019.
Bộ Y tế xây dựng một dự thảo tương tự.
Với giá giường bệnh tại bệnh viện.
Hạng đặc biệt, hạng 1 tối đa 4 triệu đồng một ngày.
Giá khám cao nhất 500.000 đồng một lần.
Các cơ sở y tế khác giá không quá 400.000 đồng một lần.
Tuy nhiên, chính phủ không phê duyệt khung giá này.
Vậy bạn suy nghĩ như thế nào về mức giá trong dự thảo Bộ Y tế vừa công bố?
Dự kiến áp dụng từ đầu năm 2023 sắp tới.
Hãy bày tỏ quan điểm, suy nghĩ của bạn với chúng tôi.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.